Liên quan đến đề nghị của Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau về việc tạm thời chưa triển khai lắp đặt hệ thống thu phí giao thông đường bộ theo hình thức điện tử tự động không dừng.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng giao Bộ Giao thông Vận tải tổng hợp những khó khăn, vướng mắc về thu phí không dừng, đề xuất giải pháp báo cáo Thủ tướng trước ngày 31 tháng 10.
Phó Thủ tướng giao Bộ Giao thông Vận tải hỗ trợ hướng dẫn Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau triển khai hệ thống thu phí điện tử tự động không dừng.
Đối với trạm thu phí thuộc các dự án do địa phương là cơ quan nhà nước có thẩm quyền theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tại chỉ thị số 06 ngày 27 tháng 2 năm 2018 và công điện số 849 ngày 15 tháng 7 năm 2019.
Đồng thời yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải tổng hợp các khó khăn vướng mắc, đề xuất giải pháp xử lý, báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 31 tháng 10 năm nay.